Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở của Hoàng Văn Đức, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hoàn Trạch cũ.
Nay là thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2006 cho đến tháng 4 năm 2016, Nguyễn Ngọc Sơn, công chức địa chính xây dựng xã Hoàn Trạch cũ.
Đã yêu cầu người dân nộp trước tiền sử dụng đất với giá cao hơn mức quy định của nhà nước rồi chiếm đoạt 1,4 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Đà Nẵng tuyên án Sơn 18 năm tù.
Sơn khai báo thu tiền trái quy định theo sự chỉ đạo của ông Hoàng Văn Đức, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hoàn Trạch.
Sơn đã nhiều lần đưa cho ông Đức với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng.
Đến ngày 5 tháng 4 năm 2022, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao quyết định hủy tất cả các bản án đã tuyên trước đây.
Chuyển hồ sơ vụ án cho Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để điều tra lại.
Vào ngày 11 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tiếp nhận hồ sơ vụ án.
Và ra quyết định khởi tố Hoàng Văn Đức về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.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
Gây thiệt hại đến tài sản nhà nước, cơ quan, tổ chức doanh nghiệp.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
Của trường mầm non Hoa Ngọc Lan.
Trong quá trình làm việc, các đối tượng đã buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm.
Trong quá trình quản lý sử dụng tiền thu bán chú của học sinh, gây thất thoát số tiền gần 700 triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Bộ Công an cảnh báo đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Vừa qua, tại địa bàn thành phố Hải Phòng xuất hiện một đối tượng sử dụng căn cước công dân giả để mở tài khoản ngân hàng.
Qua quá trình xác minh làm rõ, đã phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội này là Vũ Văn Thành, hộ khẩu thường trú tại Hà Nội. Đến một số hàng cầm đồ ở phố Trương Nguyên Hãn. Để.

Tại nhiều địa bàn, lực lượng công an cũng phát hiện tình trạng một số đối tượng lợi dụng.
Sự thiếu hiểu biết của người dân đã đưa ra nhiều lý do xin chụp ảnh chân dung, chụp ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Chúng trả cho người dân từ 100.000 đến 300.000 đồng trên mỗi căn cước công dân, chứng minh nhân dân được chụp.
Từ cái thông tin mã QR code trên chứng minh nhân dân và từ thông tin về thẻ chip.
Thì người ta có thể lấy được cái thông tin của người dùng ở trong cái chứng minh nhân dân đó.
Từ những cái thông tin đó mà các đối tượng có thể lợi dụng cái thông tin đó để đi làm những.
Việc vi phạm pháp luật.
Tất cả những cái việc công bố đấy thì hoàn toàn có thể bị kẻ xấu trục lợi và có thể làm ảnh hưởng đến cái uy tín hoặc là tài sản của mình.
Chẳng hạn như là có thể dùng những cái thông tin đó để đăng ký các cái tài khoản của ngân hàng.
Và sau đó thì sử dụng những tài khoản mang tên của chúng ta để thực hiện những hành động phi pháp.
Và cuối cùng thì khi trách nhiệm truy ra thì là do chính chúng ta.
Đấy là một trong những cái ví dụ mà có thể dẫn đến là những thông tin cá nhân mà chúng ta không quản lý tốt.
Thì có thể bị kẻ xấu lợi dụng.
Hiện nay theo quy định pháp luật Việt Nam.
Việc mua bán dữ liệu chứa ảnh chụp chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy theo tính chất mức độ mà có thể bị xử phạt hành chính đến truy cứu trách nhiệm hình sự.
Xử phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng đối với một trong các hành vi như mua bán hoặc trao đổi trái phép thông tin riêng của người sử dụng dịch vụ viễn thông.
Và các mức phạt này áp dụng đối với các tổ chức trong trường hợp cá nhân có hành vi vi phạm.
Như của tổ chức thì mức phạt tiền từ.
Bằng 1/2 mức phạt tiền đối với tổ chức.
Thế ngoài ra, chế tài nặng hơn nếu trong trường hợp anh có dấu hiệu hình sự đối với cá nhân vi phạm.
Thì bản thân Bộ luật Hình sự cũng đã quy định tại điều 288 Bộ luật Hình sự.
Để tránh những trường hợp rắc rối không đáng có, lực lượng công an khuyến cáo người dân không nên tự ý chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh thư.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng, đề nghị người dân tố giác và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật. Chuyển sang những thông tin khác.
Ba đối tượng dùng dao khống chế cướp tài sản của một học sinh lớp 8 vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt giữ.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 10, em Lê Nguyễn Minh Quân là học sinh lớp 8 trên đường đi học thêm.
Khi đến đoạn thuộc khóm Bình Long 1 phường Mỹ Bình thì bất ngờ bị ba đối tượng dùng dao khống chế cướp chiếc xe.
Đạp điện trị giá khoảng 4 triệu đồng.
Nhận tin báo đến trưa ngày 6 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được ba đối tượng gồm Trần Văn Lực.
Nguyễn Hoài Thanh và Lương Hoàng Phúc cùng chú thành phố Long Xuyên.
Trước đó, Lực cùng đồng bọn đã thực hiện 4 vụ trộm khác.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội cho biết đội quản lý thị trường số 19 vừa phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Thạch Thất.
Phát hiện cơ sở sản xuất thuốc trái phép, có dấu hiệu sản xuất hàng giả mạo là thuốc chữa bệnh.
Đoàn kiểm tra phát hiện tại cơ sở sản xuất tại địa chỉ thôn Cánh Chủ, xã Bình Yên, Thạch Thất.
Có hai công nhân đang trực tiếp tham gia sản xuất và đóng thuốc.
Đoàn kiểm tra còn phát hiện có 90 kg bán thành phẩm dạng viên nén màu hồng và hai loại thành phẩm là thuốc.
Gồm tetraxylin trung ương 3 và hàng nghìn vỉ thuốc hiệu Sabumin.
Toàn bộ số hàng hóa trên chủ cơ sở không xuất trình được hồ.
Sơ đăng ký thuốc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều loại nguyên liệu phụ gia thực phẩm.
Bao bì nhãn mát phục vụ cho sản xuất thuốc.
Đáng chú ý là các loại bao bì tại xưởng thể hiện cơ sở này có dấu hiệu sản xuất.
Các loại thuốc điều trị phổ biến, loại do bác sĩ kê đơn.
Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục phối hợp xác minh làm rõ.
Sau 4 ngày xét xử phúc thẩm và nghị án, chiều ngày 7 tháng 10.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã tuyên y án chung thân.
Đối với bị cáo Dương Thị Bạch Diệp, giảm án cho bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường từ 4 năm 6 tháng tù xuống còn 3 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, xét kháng cáo của bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Tại tòa cấp sơ thẩm và phiên tòa này, bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội.
Không đồng ý với bản án mà tòa cấp sơ thẩm đã tuyên, liên tục kêu oan.
Tuy nhiên, căn cứ vào hồ sơ tài liệu vụ án, tòa cấp phúc thẩm đủ cơ sở xác định.
Bị cáo đã lợi dụng các mối quan hệ để đề xuất hoán đổi tài sản 57 Cao Thắng.
Hành vi của bị cáo Diệp gây hậu quả nghiêm trọng khiến nhà nước mất quyền sở hữu.
Và quyền sử dụng đối với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Không xác lập được quyền đối với tài sản 57 Cao Thắng, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Do đó, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo kêu oan của bị cáo và bào chữa của luật sư.
Do đó, hội đồng xét xử đã tuyên y án chung thân đối với bị cáo Dương Thị Bạch Diệp về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận định hành vi của các bị cáo Tài, Nhàn, Râm, hội đồng xét xử cho biết các bị cáo đã tắc trách.
Tin tưởng bị cáo Diệp trong việc hoán đổi đất khiến nhà nước mất quyền sở hữu.
và quyền sử dụng đối với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Không xác lập được quyền đối với tài sản 57 Cao Thắng, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Với bị cáo Nguyễn Thành Tài, với vai trò là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Bị cáo Tài đã thiếu trách nhiệm trong việc không kiểm tra tính pháp lý căn nhà 57 Cao Thắng.
Để bị cáo Diệp chiếm đoạt tài sản nhà nước, nên hội đồng xét xử bác kháng cáo.
Tuyên phạt ông Tài 5 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, hội đồng xét xử tuyên giảm nhẹ một phần hình phạt.
Từ 4 năm 6 tháng tù xuống còn 3 năm tù, tuyên giữ nguyên mức án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thành Râm.
Liên quan đến vụ đốt xe ô tô trên địa bàn của huyện Bình Chánh, tp hcm.
Ngày 7 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết đã bắt giữ hai đối tượng là Ngô Tấn Đạt và Nguyễn Thành Long.
Cùng sinh năm 2005, ngụ tại tỉnh An Giang về hành vi hủy hoại tài sản.
Rạng sáng ngày 5 tháng 10, Công an huyện Bình Chánh nhận được tin báo.
Về việc tại địa chỉ tổ 14 ấp 6 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Có hai nam thanh niên dùng chất lỏng đổ lên ô tô và châm lửa đốt.
Ban giám đốc công an tp hcm đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Bình Chánh.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ có liên quan khẩn trương xác định truy bắt kẻ gây án.
Qua áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, rà soát theo hướng tẩu thoát của hai đối tượng sau khi gây án.
Nhận định hướng di chuyển về các tỉnh miền Tây.
Nên phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng triển khai một tổ công tác đến tỉnh An Giang.
Phối hợp công an tỉnh An Giang tiến hành xác minh truy bắt.
Đến khoảng 19 h ngày 6 tháng 10, phát hiện hai đối tượng nghi vấn tại phường Châu Phú A.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang thì tiến hành bắt giữ và di lý về thành phố Hồ Chí Minh trong sáng ngày 7 tháng 10.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận được một đối tượng lạ mặt thuê đốt chiếc xe 7 chỗ trên với giá 5 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp công an huyện Bình Chánh.
Lập hồ sơ tạm giữ hai đối tượng, xác minh đối tượng đứng sau vụ thuê người đốt xe ô tô này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa khởi tố 7 đối tượng liên quan đến vụ đánh bạc trên địa bàn thuộc xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó vào 14 h ngày 26 tháng 9, Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 4 đối tượng gồm.
Trần Linh Đình sinh năm 1985, ngụ xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Đỗ Văn Phong sinh năm 1988, Phan Văn Tại sinh năm 1989.
Trần Văn Nghiệm sinh năm 1996, cùng ngụ huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức lắc bầu cua ăn tiền tại một quán giải khát trên địa bàn ấp Bình Thạnh, xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Tăng vật thu giữ số tiền trên 23 triệu đồng, nhiều bộ bầu cua cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Quá trình điều tra, ba đối tượng khác gồm Nguyễn Thạch Vũ, sinh năm 1990, ngụ xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Trần Vũ Linh sinh năm 1995, Trần Văn Phúc sinh năm 2000, cùng ngụ huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đã lên cơ quan công an đầu thú về hành vi đánh bạc. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 8 cho tới ngày 10 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi có thể xuất hiện đợt mưa lớn.
Với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn kèm lốc sét, mưa đá, gió mạnh trên biển.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai.
Thời tiết để thông báo, hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền, nhân dân.
Chủ động phòng tránh mưa lớn kèm lốc sét, mưa đá, rét và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Đối với tỉnh Nghệ An, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị tiếp tục huy động lực lượng khẩn trương.
Khắc phục hậu quả trong đợt mưa lũ từ cuối tháng 9, tập trung hỗ trợ người dân sửa chữa nhà ở.
Vệ sinh môi trường, cắm biển cảnh báo tại các khu vực nguy hiểm, khắc phục các điểm sạt lở.
Vùi lấp đối với các tuyến đường giao thông bị ách tắc.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Dự báo và diễn biến gió mạnh, sóng lớn trên biển, thông báo kịp thời cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Cũng như có phương án đảm bảo an toàn cho người và tài sản, duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời.
Các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.